Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Quận ủy Hoàn Kiếm.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ chính trị thời gian qua, công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, công tác chỉ đạo Đại hội Đảng các cấp.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Vương Đình Huệ cho biết, mặc dù Thủ tướng đã cho phép nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhưng quận Hoàn Kiếm tuyệt đối không được lơ là mà cần tập trung lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh xã hội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng yêu cầu quận Hoàn Kiếm chú trọng phát triển văn hóa xã hội tương xứng với sự phát triển kinh tế.
Thực hiện tốt công tác quản lý, quan tâm đầu tư, bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị di sản văn hóa vật thể, phi vật thể.